ngày mười sáu tháng chín học viện lục quân đã tổ chức lễ khai giảng năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Lễ khai giảng có sự tham dự của ban giám đốc học viện cùng đông đủ cán bộ, giảng viên, học viên mới.
Từ các đơn vị trong toàn quân, Học viện Quân đội Nhân dân Cách mạng Lào và Quân đội Hoàng gia Campuchia.
Về học tập, rèn luyện tại Học viện Lục quân.
Năm học 2020-2021, Học viện Lục quân tiếp tục đổi mới nội dung chương trình, kế hoạch đào tạo.
Bảo đảm tính khoa học, tính thực tiễn cao, thực hiện tốt nội dung đột phá, vững chắc về xây.
Quy, nghiêm minh về chấp hành kỷ luật.
Toàn học viện phấn đấu 100% cán bộ sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp, công nhân viên chức.
Quốc phòng, hạ sĩ quan, binh sĩ hoàn thành chức trách nhiệm vụ được giao.
Trong đó có trên 70% hoàn thành tốt và trên 15% hoàn thành xuất sắc chức trách nhiệm vụ.
Kiểm tra 100% đạt yêu cầu, có 85% khá giỏi trở lên.